Cũng trong ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Tòa án Nhân dân thành phố đã xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thanh Liêm về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 15 h ngày 27 tháng 8 năm 2014, tại nhà trọ số 60 trên 2, đường số 4, khu phố 3, phường Linh Xuân, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Do hiểu lầm nên giữa Trần Hữu Hạnh và Trần Thanh Liêm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Hạnh đã dùng mũ bảo hiểm đánh Liêm ngã, Liêm dùng dao có sẵn gần đó đâm Hạnh dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi gây án, Trần Thanh Liêm đã đến cơ quan công an đầu thú và thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Thanh Liêm 16 năm tù giam.